Trong lúc biến chủng mới lây lan ở châu Phi và nổi lên khắp thế giới, các nhà khoa học nín thở quan sát trận chiến giữa Omicron và Delta, cuộc đối đầu có thể định hình đại dịch.
Dựa trên dữ liệu từ Nam Phi, nước đầu tiên phát cảnh báo về Omicron và Anh, một số nhà khoa học nhận định biến chủng mới của SARS-CoV-2 có thể sẽ là chủng thắng cuộc trong trận chiến trên.
Tiến sĩ Jacob Lemieux, người theo dõi biến chủng cho chương trình hợp tác nghiên cứu do trường Y Harvard dẫn dắt, nói vẫn còn tương đối sớm, nhưng dữ liệu đang dần xuất hiện và cho thấy Omicron nhiều khả năng sẽ vượt qua Delta trên nhiều phương diện, thậm chí là trên mọi mặt.
Nhưng các chuyên gia khác cho rằng còn quá sớm để biết được liệu Omicron có dễ lây lan hơn Delta hay không, hay liệu Omicron sẽ mất bao lâu để thay thế Delta.
Matthew Binnicker, giám đốc virus học lâm sàng thuộc Trung tâm Y tế Mayo Clinic.
Tại Minnesota, Mỹ, cho biết, đặc biệt là ở Mỹ, nơi đang chứng kiến đợt bùng dịch Delta đáng kể, chúng ta sẽ biết liệu Omicron có thay thế Delta hay không sau khoảng 2 tuần.
Tới nay, nhiều câu hỏi quan trọng về Omicron vẫn chưa có câu trả lời, như việc liệu biến chủng này sẽ gây ra bệnh nặng hay nhẹ hơn, hay khả năng kháng miễn dịch của nó sẽ như thế nào.
Về vấn đề mức độ lây nhiễm, các nhà khoa học quan sát những gì đang diễn ra tại Nam Phi, tốc độ Omicron lây lan và trở thành biến chủng gần như chi phối tại đây.
Khiến chuyên gia y tế lo ngại Nam Phi đang ở giai đoạn đầu của làn sóng COVID-19 mới có thể gây quá tải bệnh viện.
Biến chủng mới đã nhanh chóng đẩy Nam Phi từ giai đoạn có số ca mắc thấp, trung bình chưa đầy 200 ca mắc trên ngày vào giữa tháng 11 tới hơn 16.000 ca trên ngày vào cuối tuần qua.
Lúc này, Omicron chiếm hơn 90% ca nhiễm mới tại tỉnh Gauteng, trung tâm của làn sóng COVID-19 tại Nam Phi.
Theo các chuyên gia, biến chủng mới còn đang nhanh chóng lan rộng và trở thành chủng thống trị tại 8 tỉnh khác của Nam Phi.
Giám đốc Viện Nghiên cứu Y tế châu Phi nói, con virus này đang phát tán nhanh phi thường.
Nếu nhìn vào độ dốc của làn sóng hiện tại, ta sẽ thấy độ dốc lần này dốc hơn nhiều so với ba làn sóng đầu tiên tại Nam Phi.
Điều này cho thấy virus đang lan nhanh và có khả năng nó rất dễ lây nhiễm.
Tuy nhiên, ông cũng chỉ ra rằng tại thời điểm Omicron xuất hiện, số ca nhiễm Delta tại Nam Phi vẫn ở mức thấp, nên chưa thể nói là Omicron vượt trội so với Delta.
Các nhà khoa học cho rằng hiện chưa rõ liệu khi lan sang quốc gia.
Khác, Omicron có còn giữ cách hoạt động như ở Nam Phi hay không?
Về vấn đề này, tiến sĩ Lemieux chỉ ra rằng ở một số nước như Anh, nơi giải trình tự gen rất nhiều, chúng ta đang thấy điều có vẻ như là tín hiệu cho thấy Omicron tăng nhanh so với Delta.
Trong khi đó tại Mỹ và cũng như các nước khác trên thế giới, tình hình vẫn còn nhiều yếu tố chưa chắc chắn.
Nhưng khi kết hợp dữ liệu sơ bộ lại với nhau, chúng ta sẽ thấy nổi lên một bức tranh.
Dựa trên những gì quan sát được ở Nam Phi, Omicron rất có thể sẽ trở thành chủng thống trị trong thời gian tới.
Và có khả năng khiến số ca mắc gia tăng.
Dù vậy, tác động của điều này lên y tế công cộng vẫn còn cần được thời gian trả lời.
Dữ liệu sơ bộ từ Nam Phi cho thấy tỷ lệ tái nhiễm ở chủng Omicron cao hơn nhiều so với các chủng trước.
Điều này thể hiện biến chủng này phần nào đang kháng miễn dịch.
Dữ liệu sơ bộ còn cho thấy Omicron dường như đang lây nhiễm cho thanh thiếu niên, hầu hết là người chưa tiêm chủng, và đa số ca nhập viện đều tương đối nhẹ.
Theo giám đốc Binnicker, Omicron có thể có tác động khác nhau tùy từng vùng.
Hoặc từng nhóm bệnh nhân.
Sẽ rất thú vị để xem điều gì sẽ xảy ra khi có thêm các ca mắc mới ở nhóm người lớn tuổi hoặc người có bệnh nền, ông Binnicker nói.
Trong lúc thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học kêu gọi người dân tự bảo vệ mình bằng mọi cách.
Chúng tôi muốn người dân được miễn dịch càng mạnh càng tốt từ vaccine.
Vì thế, họ cần tiêm chủng nếu chưa tiêm, ông Lemieux nói.
Họ cũng nên tiêm nhắc lại nếu đủ điều kiện và nên làm mọi cách khác mà chúng ta biết rõ là sẽ giúp giảm lây nhiễm như đeo khẩu trang.
Giãn cách xã hội và tránh tụ tập đông người.
Omicron có thể tránh được một phần khỏi cơ chế phản vệ với virus của vaccine Pfizer-BioNTech.
Nhà khoa học tại Nam Phi cho biết hôm 7 tháng 12, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có thể tránh được một phần khỏi sự bảo vệ cơ thể người của vaccine do Pfizer và BioNTech phát triển.
Theo giáo sư Alex Sigal, trưởng phòng nghiên cứu tại phòng thí nghiệm thuộc Viện Nghiên cứu Sức khỏe Châu Phi, Nam Phi cho biết hôm 7 tháng 12.
Ông Alex Sigal nói trên.
Rằng kết quả nghiên cứu ban đầu của phòng thí nghiệm cho thấy có sự sụt giảm rất lớn trong việc trung hòa biến thể Omicron của vaccine Pfizer-BioNTech so với một chủng SARS-CoV-2 trước đó.
Phòng thí nghiệm đã xét nghiệm máu từ 12 người được tiêm vaccine, theo tài liệu được đăng trên trang web của họ.
Dữ liệu sơ bộ trong tài liệu này vẫn chưa được đánh giá ngang hàng.
Kết quả, máu của 5 trong số 6 người đã được tiêm chủng và đã mắc COVID-19 trước đó vẫn trung hòa được biến thể Omicron.
Tuy nhiên, các nhà khoa học quan sát thấy.
Có sự suy giảm 41 lần mức độ kháng thể trung hòa chống lại biến thể này.
Ông Alex cho biết thêm rằng con số có thể sẽ được điều chỉnh sau khi nhóm nghiên cứu thực hiện nhiều thí nghiệm hơn.
Ông chưa trả lời yêu cầu bình luận của Reuters.
Biến thể Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở miền Nam châu Phi vào tháng trước đã gây ra báo động trên toàn cầu về một làn sóng nhiễm virus mới.
Hơn 20 quốc gia từ Nhật Bản đến Mỹ đã báo cáo các ca mắc bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào ngày 26 tháng 11 đã phân loại Omicron.
Là một biến thể đáng lo ngại, nhưng cho biết chưa có bằng chứng nào chứng minh sự cần thiết của một loại vaccine mới.
Được phát triển riêng biệt để chống lại Omicron với nhiều đột biến của nó.